Tin bão khẩn cấp cơn bão số.
Vào hồi 16 h chiều ngày hôm nay, vị trí tâm bão trên khu vực phía đông bắc Vịnh Bắc Bộ.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 200 km về phía đông đông bắc.
Cách Quảng Ninh khoảng 200 km về phía đông nam.
Cách Nam Định 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 4 giờ ngày 11 tháng 8, vị trí tâm bão trên vùng biển Quảng Ninh, Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đêm nay và sáng mai, khu vực ven biển Quảng Ninh, Ninh Bình.
Nhiều khả năng có gió mạnh cấp 6, có nơi cấp 7, giật cấp 9.
Ven biển Thanh Hóa có gió mạnh cấp 5, giật cấp 8.
Trong khi đó, từ chiều ngày hôm nay đến khoảng ngày 12 tháng 8.
Khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi thì mưa cục bộ.